Cung cấp chứng cứ, đồ vật, tài liệu, dữ liệu điện tử liên quan đến hoạt động từ thiện. Trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra PC01, Công an Thành phố Hồ Chí Minh có công văn gửi 21 quận, huyện, thành phố Thủ Đức đề nghị các đơn vị kiểm tra, rà soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận, phân loại và kết quả giải quyết tin báo, tố giác tội phạm.
Liên quan đến các cá nhân kêu gọi quyên góp từ thiện như nghệ sĩ Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thùy Tiên, Trấn Thành, Võ Hoàng Yên.
Thời gian qua, thông tin về việc làm từ thiện của một số nghệ sĩ nhận được sự quan tâm của dư luận.
Cụ thể, nhiều khán giả bày tỏ sự hoài nghi khi có nhiều thông tin cho rằng.
Số nghệ sĩ đã lợi dụng công việc từ thiện để trục lợi.
Nhiều người nêu ý kiến các nghệ sĩ phải sao kê tài khoản, thực hiện đúng quy định pháp luật.
Minh bạch, phải có trách nhiệm với số tiền kêu gọi được cũng như với các nhà hảo tâm.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02, Công an tp Hồ Chí Minh có nhận được tin báo của bà Nguyễn Phương Hằng.
Cung cấp về việc tố giác nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng có dấu hiệu chiếm dụng tiền từ thiện trái phép.
Thông qua việc dùng tài khoản cá nhân của mình để nhận tiền từ thiện của các mạnh thường quân.
Và nhà hảo tâm.
Trong đơn, bà Hằng cho rằng ông Hưng không tự minh bạch, không công khai.
Không công bố kịp thời rõ ràng chứng từ việc sử dụng nguồn tiền từ thiện để các nhà hảo tâm được biết.
Hành động của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng có dấu hiệu xâm hại đến quyền lợi chính đáng của Mạnh Thường Quân.
Và những người được nhận tiền ủng hộ từ Mạnh Thường Quân.
Sau khi xem xét nội dung đơn bà Hằng, phòng PC02 đã chuyển đơn này đến Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra PC01.
Công an tp Hồ Chí Minh để xem xét giải quyết.
Theo thẩm quyền.
Quá trình tiếp nhận đơn và xác minh, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra PC01, Công an Thành phố Hồ Chí Minh nhận thấy.
Thẩm quyền giải quyết vụ việc này thuộc về Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an.
Nên đã chuyển nội dung đơn tố cáo đến C02 để xác minh, giải quyết theo thẩm quyền.
Thời gian qua, bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên lên mạng livestream tố giác nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Và một số nghệ sĩ nổi tiếng khác như nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh, MC Trấn Thành, ca sĩ Thủy Tiên.
Có dấu hiệu không minh bạch trong các khoản kêu gọi quyên góp từ thiện.
Vụ việc thu hút sự quan tâm của dư luận. Hiện cơ quan chức năng cũng đã vào cuộc xác minh thông tin này.
Thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng là bí mật được pháp luật bảo vệ.
Đặc biệt là tài khoản của các nghệ sĩ tên tuổi có uy tín trong làng giải trí.
Vì vậy, để tiến hành điều tra, các tổ chức tín dụng sẽ gửi thẳng kết quả.
Rà soát tài khoản cá nhân cho cơ quan công an.
Trước đó, vào ngày 14 tháng 10.
Đại diện cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Hiện cơ quan này đã nhận công văn của Bộ Công an về việc phối hợp rà soát.
Tại các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Tài khoản của các cá nhân nghệ sĩ liên quan đến việc từ thiện.
Cơ quan thanh tra, giám sát không có quyền yêu cầu các tổ chức tín dụng kiểm tra.
Kiểm soát tài khoản tiền gửi của khách hàng, trừ phục vụ cho những cuộc thanh tra.
Khi nhận được công văn của Bộ Công an.
Đơn vị này đã gửi văn bản chuyển tiếp tới các tổ chức tín dụng.
Các tổ chức tín dụng sẽ có trách nhiệm phối hợp sao kê tài khoản.
Thực hiện theo đúng quy định của pháp luật và gửi thẳng cho cơ quan công an.
Đại diện cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Theo quy định Nghị định 117 về giữ bí mật thông tin khách hàng.
Các tổ chức tín dụng không gửi lại kết quả rà soát tài khoản của các cá nhân trên cho chúng tôi.
Mà trực tiếp gửi thẳng cho cơ quan công an.
Sáng cùng ngày, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho hay.
Đã có công văn gửi cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng rà soát các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài, tài khoản các nghệ sĩ liên quan đến vấn đề từ thiện.
Cơ quan điều tra đang đợi phúc đáp từ phía ngân hàng về yêu cầu trên.
Theo đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự đang xác minh điều tra vụ việc.
Trên phương tiện thông tin đại chúng phản ánh của dư luận về vấn đề từ thiện liên quan đến các nghệ sĩ.
Cụ thể, các phương tiện truyền thông phản ánh việc một số nghệ sĩ quyên góp từ thiện.
Cứu trợ thiếu minh bạch trong giải ngân, có dấu hiệu lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong quá trình kêu gọi quyên góp.
Căn cứ Điều 88 Bộ Luật Tố tụng Hình sự, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự.
Yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng phối hợp rà soát tại các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài tài khoản của một số ca sĩ.
Cung cấp cho Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự.
Bản sao hồ sơ mở tài khoản của toàn bộ thông tin cá nhân liên quan đến chủ tài khoản.
Của các tài khoản đã rà soát, xác định nếu có. Thống kê tổng số tiền giao dịch.
Số dư hiện có trong tài khoản, sao kê chi tiết tất cả những giao dịch của tài khoản.
Từ thời điểm mở tài khoản đến nay.
Trước đó, ngày 22 tháng 9, Bộ Công an đã tiếp nhận đơn tố cáo của một số cá nhân.
Yêu cầu làm minh bạch chuyện huy động từ thiện và làm từ thiện của một số người.
Là nghệ sĩ được dư luận quan tâm trong thời gian qua.
Tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 9 vào chiều ngày 2 tháng 10.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, Bộ Công an nhận được tin báo.
Tố giác tội phạm và tin báo liên quan đến một số cá nhân có hoạt động gây quỹ.
Quyên góp từ thiện thời điểm xảy ra bão lũ miền Trung năm 2000.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Hình sự thụ lý.
Kiểm tra, xác minh các nguồn tin.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự cho biết.
Đơn vị đã vào cuộc rà soát và yêu cầu công an một số tỉnh thành xác minh.
Cục Cảnh sát Hình sự đã tập hợp báo cáo từ công an một số tỉnh thành để điều tra.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang thụ lý, kiểm tra, xác minh tố giác tội phạm.
Và đơn tố cáo liên quan đến một số cá nhân trong hoạt động gây quỹ, quyên góp từ thiện.
Tài trợ trong đợt bão lũ ở miền Trung năm 2022.
Nếu thực sự có tình trạng ngâm tiền từ thiện hoặc chiếm đoạt.
Các nghệ sĩ và tổ chức cá nhân.
Sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và đến đây, bản tin trên kênh Sức khỏe đời sống của chúng tôi xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.